Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Thúy Hiền.
Sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú tại 55 Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng này cao 1m65, sống mũi lõm và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định còn ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng phạm tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Lê Quý Cao, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 18A4 Đồng Tâm, phường Lạch Tray, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Ngọc Đức sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Xá, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.